Sau đó bà T cùng con trai 29 tuổi xông ra động tay động chân với các cháu nhỏ.
Anh L kể lại, con trai anh bị mẹ con bà T tấn công làm tổn thương, phải nhập viện điều trị.
Cháu đã xuất viện nhưng vẫn còn hoảng sợ, tâm lý bị ảnh hưởng.
Thấy ai đến nhà là chạy vào đóng cửa nên anh phải ở nhà trông cháu.
Anh L bức xúc cho biết hiện gia đình bà T đã qua xin lỗi nhưng gia đình anh không chấp nhận.
Vì trước đó đã cho cơ hội để xin lỗi nhưng thái độ thách thức.
Khi thấy gia đình anh làm đơn ra phường thì mới qua xin lỗi.
Mong cơ quan chức năng làm đúng pháp luật, ai sai đâu xử đó.
Còn anh LHP là bố của cháu LKQ sinh năm 2015 cho hay.
Việc mẹ con bà T đối xử thô bạo với trẻ em là sai phạm hoàn toàn.
Các cháu có sai nhưng không đến mức bị tấn công như vậy.
Gia đình đã cho khắc phục nhưng qua mấy ngày mới tới xin lỗi, hơn nữa trước đó còn thách thức.
Anh B cho biết thêm, quan điểm của gia đình, dù bà T có sang xin lỗi.
Nhưng cơ quan chức năng cứ làm theo đúng pháp luật.
Chiều ngày 4 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Xuân Thiện.
Huyện Thống Nhất, Đồng Nai cho biết, lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm tung tích.
Của bé Thổ Minh Phụng, sinh năm 2016, dân tộc Chơ Ro.
Theo thông tin từ ông Thổ Long, bố của Phụng, bé đi chơi từ 13 h ngày 3 tháng 5 và sau đó không thấy về.
Người nhà và hàng xóm đã tìm nhiều nơi rồi trình báo chính quyền địa phương.
Qua xác minh nhiều nguồn, điểm cuối cùng bé đến chơi là ở tổ 14, ấp Xuân Thiện, xã Xuân Thiện.
Ubnd xã đã chỉ đạo các lực lượng triển khai tìm kiếm cháu bé.
Theo thông tin từ các bạn chơi cùng.
Lực lượng tìm kiếm cho rằng có khả năng bé rơi xuống một chiếc giếng bỏ hoang ở bãi đất trống trên địa bàn.
Do đó, trong đêm ngày 3 tháng 5 và ngày 4 tháng 5, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã triển khai lực lượng xuống giếng để tìm kiếm, tuy nhiên tới thời điểm này vẫn không thấy bé Phụng.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân Xuân Thiện, hiện công an đang điều tra và lực lượng chức năng.
Tiếp tục tổ chức tìm kiếm mở rộng thêm các khu vực xung quanh, các ao hồ gần nhà của bé.
Ông Trần Minh Châu, Chủ tịch xã Xuân Thiện cho biết, lực lượng chức năng cũng đã trích xuất hệ thống camera an ninh trên địa bàn.
Đồng thời tiếp tục đăng tải thông tin tìm kiếm cháu Phụng trên các phương tiện truyền thông và mạng xã hội.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, liên quan tới vụ ông Nguyễn Văn Quý, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân.
huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị bị tấn công trọng thương tại phòng làm việc.
Công an đã tạm giữ nghi phạm và đang làm rõ các vấn đề liên quan.
Được biết trước đó, đối tượng này từng gây tai nạn làm người tử vong và bị tuyên phạt mức án 3 năm tù.
Đối tượng tấn công ông Quý là Trần Văn Tuân, sinh năm 1973, trú thành phố Huế, Thừa Thiên Huế.
Theo cơ quan chức năng, Tuân từng gây tai nạn làm tử vong và là bị cáo trong vụ vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bị tuyên phạt 3 năm tù.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 6 năm 2023, Tuân điều khiển ô tô tải biển số 75H01355 kéo theo rơ móc biển số.
75R 00723 lưu thông trên quốc lộ 9 đã va chạm với xe máy biển số 74F202XX chạy cùng chiều.
Vụ việc khiến một người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Điều đáng nói, sau khi gây tai nạn, Tuấn lái xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khi người dân phát hiện đuổi theo, Tuân mới chịu dừng xe lại.
Cuối tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ đưa vụ việc ra xét xử sơ thẩm.
Chủ tọa phiên tòa là ông Nguyễn Văn Quý.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tuân 3 năm tù giam.
Không đồng ý với phiên tòa sơ thẩm, Trần Văn Tuân kháng cáo.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm vào ngày 26 tháng 3 vừa qua,
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị không chấp nhận kháng cáo của Tuân, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Do bức xúc vì bản án, ngày 2 tháng 5, Tuân đến Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ.
Xin vào gặp Phó Chánh án Nguyễn Văn Quý rồi lấy một chiếc kéo chuẩn bị sẵn tấn công nạn nhân.
Sau khi gây án, Trần Văn Tuân bị khống chế và bị cơ quan công an tạm giữ.
Ông Quý được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Hiện đã qua cơn nguy kịch và đang được các y bác sĩ tiếp tục điều trị.
Trước những thắc mắc về việc Trần Văn Tuân bị tuyên án 3 năm tù.
Vẫn chưa chấp hành án, rồi gây ra vụ tấn công phó chánh án tòa.
Lãnh đạo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết.
Về nguyên tắc, khi án phúc thẩm tuyên xong sẽ có hiệu lực ngay.
Lực lượng chức năng sẽ bắt giữ bị cáo tại tòa để thực hiện thi hành án.
Tuy nhiên, một số trường hợp có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn là lao động duy nhất.
Thì chưa bắt mà chờ có bản án quyết định thi hành án thì mới thực hiện.
Với bị cáo Tuân, hoàn cảnh khó khăn, ly hôn vợ, nuôi hai con nhỏ.
Vì lý do nhân đạo, tòa phúc thẩm cho bị cáo tự nguyện thực hiện thi hành án.
Tuy nhiên, đang trong thời gian chờ thi hành án thì bị cáo gây ra vụ việc kể trên.
Trở lại vụ Vạn Thịnh Phát, một trong những nội dung tòa tuyên mà nhiều người quan tâm.
Đó là hội đồng xét xử buộc công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai hoàn trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng.
Đã nhận từ bà Trương Mỹ Lan để thi hành nghĩa vụ của bà Lan trong toàn bộ vụ án.
Vậy chi tiết giao dịch này như thế nào? Mời quý vị và các bạn hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Mới đây, bà Trương Mỹ Lan đã có đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm vụ án xảy ra.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Tạm khép lại phiên tòa sơ thẩm ở giai đoạn 1.
Trong bản án sơ thẩm, hội đồng xét xử buộc Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, Công ty Quốc Cường Gia Lai.
Trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng đã được nhận từ bà Trương Mỹ Lan để thi hành nghĩa vụ của bà Lan trong toàn bộ vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, 475 bất động sản liên quan đến công ty Quốc Cường Gia Lai gồm 301 giấy chứng nhận quyền.
Sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng, 147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Tp hcm thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Hội đồng xét xử nhận xét bị cáo Trương Mỹ Lan sử dụng công ty đầu tư Sunnyland, công ty Sunny ký hợp đồng hứa mua.
Hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiến, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh với công ty Quốc Cường Gia Lai giá 14.800 tỷ đồng.
Bà Lan đã thanh toán gần 2.883 tỷ đồng để Quốc Cường Gia Lai tiếp tục bồi thường, giải phóng mặt bằng và nhận lại từ công ty này các tờ giấy liên quan đến việc bồi thường, giải phóng mặt bằng dự án nêu trên.
Theo hội đồng xét xử, để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước nhưng cũng để đảm bảo quyền lợi của bên liên quan.
Cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc Công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả toàn bộ số tiền gần 2.883 tỷ đồng đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Số tiền gần 2.883 tỷ đồng này là để đảm bảo thi hành án cho Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì công ty Quốc Cường Gia Lai sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Ngày.
Ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Bắc Giang thông tin ban đầu về vụ phát hiện đôi nam nữ dưới ao ở thị xã Việt Yên.
Khoảng 6 giờ cùng ngày, Công an thị xã Việt Yên nhận được tin báo về việc phát hiện hai nạn nhân gồm một nam một nữ tử vong.
Chưa rõ nguyên nhân nổi trên mặt hồ thuộc tổ dân phố My Điền 1, phường Nánh.
Qua kiểm tra giấy tờ tùy thân, xác định nam giới là LVD, sinh năm 1998, trú tại thôn Nam.
Xã Yên Phúc, Văn Quan, Lạng Sơn. Nữ giới là HTV, sinh năm 2001, trú tại xã Tân Văn, Bình Gia, Lạng Sơn.
Quá trình khám nghiệm, hai nạn nhân không phát hiện có dấu vết do ngoại lực tác động, bước đầu xác định nguyên nhân tử vong nghi là do ngạt nước.
Ngày 4 tháng 5, Chi cục trưởng Chi cục Bảo vệ môi trường Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Định cho biết.
Đã cử cán bộ đến hiện trường lấy mẫu nước để xét nghiệm tìm nguyên nhân cá chết hàng loạt.
Tại hồ sinh thái Bầu Sen thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn.
Cùng ngày, Ủy ban Nhân dân phường Lê Hồng Phong cùng với các đơn vị chức năng liên quan tổ chức dọn dẹp.
Xử lý ô nhiễm nhằm hạn chế ảnh hưởng đến đời sống người dân ở gần khu vực hồ Bầu Sen.
Theo người dân sinh sống xung quanh, tình trạng cá chết nổi lên mặt nước xuất hiện từ chiều ngày 3 tháng 5.
Người dân cho rằng do nắng nóng kéo dài nên thiếu oxy dẫn đến cá bị chết.
Hàng năm, cứ dịp nắng nóng, cá ở hồ Bàu Sen lại chết.
Tuy nhiên, lượng cá chết lần này nhiều hơn so với các lần trước.
Ngày 4 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định cho biết.
Sau thời gian xuyên đêm tìm kiếm, đến nay lực lượng chức năng đã tìm thấy hai vợ chồng ngư dân.
Không may bị lật thuyền khi đánh cá trên sông Trung Linh.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 3 tháng 5, không thấy vợ chồng ngư dân Trần Trọng Thu, 67 tuổi.
Và vợ là bà Trần Thị Nhường, 65 tuổi, chú xã Xuân Ngọc trở về.
Nên các con của họ đã đi tìm và báo chính quyền địa phương.
Qua trích xuất camera, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 10 giờ 30 phút ngày 3 tháng 5.
Khi đang đánh cá tại khúc sông Trung Linh, đoạn gần cống Trung Linh nối với sông lớn Ninh Cơ.
Thuộc địa bàn thị trấn Xuân Trường, huyện Xuân Trường.
Bà Nhường không may bị trượt chân ngã xuống sông.
Thấy vậy, ông Thù với tay kéo theo vợ thì thuyền bị chòng chành rồi lật úp làm cả hai bị nước cuốn trôi.
Đến trưa ngày 4 tháng 5, bà Nhường được tìm thấy ở gần khu vực cầu Lạc Quần, bắc qua sông Ninh Cơ.
Và ông Thu cũng được tìm thấy sau đó.
Ngày 4 tháng 5, nhiều công nhân tất bật đốn hạ di rời các cây xanh trên đường Hoàng Hoa Thám.
Phường 13, quận Tân Bình.
Việc chặt cây này nhằm mục đích để mở rộng đường vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Hàng chục gốc cây cổ thụ đã được công nhân đốn hạ, di chuyển đến nơi khác.
Trên đường chỉ còn lại những gốc cây có vết cắt mới dòng, đường kính 0,5 đến 1 mét.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Tp Hcm cho biết.
Việc đốn cây phục vụ dự án mở rộng đường Hoàng Hoa Thám.
Dài khoảng 800 m từ chân cầu vượt giao đường Cộng Hòa đến điểm giáp sân bay.
Với chiều rộng được lên tới 22 mét, nhiều cây được đốn hạ để lấy mặt bằng thi công.
Không thể bứng dưỡng vì khó sống và tốn kém.
Số gỗ thu được sẽ được Trung tâm Hạ tầng Kỹ thuật Tp Hcm bán đấu giá nộp vào ngân sách.
Sau khi hoàn thành mở rộng đường, vỉa hè tại đây sẽ được trồng lại những cây xanh khác đảm bảo mỹ quan đô thị.
Tràn đầy nhiệt huyết, tự hào, những nữ chiến sĩ sao vuông.
Người con của đồng bào các dân tộc Tây Bắc anh hùng.
Đã tham gia diễu binh, diễu hành kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Có người đã hai lần diễu binh tại chính quê hương mình.
Năm nay, lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được tổ chức trọng thể.
Với sự tham dự của nhiều tầng lớp nhân dân tỉnh Điện Biên.
Trong 40 khối diễu binh diễu hành, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc nổi bật với trang phục các dân tộc Tây Bắc.
Tay đeo súng, ánh mắt cương nghị nhưng vẫn toát lên sự dịu dàng gần gũi.
Khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc có gần 100 thành viên.
Đều là con em đồng bào dân tộc Thái, Khơ Mú, Tày, Kinh sinh sống ở Điện Biên.
So với những ngày đầu cách đây 3 tháng, còn ngượng nghịu với bước chân sai nhịp.
Những cô gái Tây Bắc giờ đây đã thực hiện thuần thục kỹ thuật duyệt đội hình đội ngũ duyệt binh diễu hành.
Kết thúc nội dung đi đều bước, hai má ửng hồng, Lò Thị Thanh Phong, 29 tuổi, dân tộc Thái.
Chia sẻ niềm vui với chị em trong khối vì sau 3 tháng xa gia đình.
Mới đây trong buổi sơ duyệt diễu binh tại sân vận động Điện Biên, cô được gặp bố mẹ.
Thanh Phong tự hào nói đây là lần thứ hai cô tham gia diễu binh.
Mừng chiến thắng Điện Biên Phủ và cả đội dân quân, chỉ riêng cô có trải nghiệm này.
Thanh Phong tâm sự, năm 2014, khi mới 18 tuổi, được xã rồi huyện chọn vào khối.
Cô đã thấy hạnh phúc, 10 năm sau lại tiếp tục được chọn để tham gia diễu binh.
Quả thực quá đỗi vinh dự, may mắn với một người con Điện Biên như cô.
Những ngày sơ duyệt và tập luyện tại tỉnh Điện Biên cùng với các khối khác.
Khối nữ dân quân được bà con nhân dân cổ vũ tiếp sức nhiệt tình.
Nhiều lời chúc cố lên tuyệt vời cứ theo sát như truyền thêm năng lượng, động lực cho các cô gái.
Viết tiếp truyền thống của lực lượng dân quân tự vệ.
Với tinh thần vượt nắng thắng mưa trên khắp thao trường.
Các nữ chiến sĩ Sao Vuông luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực vượt mọi khó khăn, góp phần vào thành công chung của lễ kỷ niệm.
Thưa quý vị, Liên hoan múa rối quốc tế năm 2024 dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 10 tại Hà Nội.
Với sự tham gia của các đơn vị nghệ thuật múa rối tiêu biểu đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ban hành quyết định 1132 phê duyệt đề án tổ chức sự kiện này.
Đây là sự kiện văn hóa nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Bộ giao Cục Nghệ thuật biểu diễn chủ trì phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam.
Sở Văn hóa và Thể thao tp Hà Nội, Nhà hát Múa rối Việt Nam và các cơ quan đơn vị liên quan thực hiện đề án.
Tham gia liên hoan là các đơn vị nghệ thuật múa rối tiêu biểu từ các châu lục và các đơn vị nghệ thuật múa rối công lập, ngoài công lập.
Sinh viên đang theo học tại các cơ sở đào tạo nghệ thuật múa rối của Việt Nam.
Để hoạt động có sức lan tỏa, các đơn vị tham gia liên hoan sẽ biểu diễn phục vụ nhân dân tại một số điểm của thành phố Hà Nội trong thời điểm diễn ra liên hoan.
Ban tổ chức dự kiến lựa chọn 20 đơn vị đại diện cho 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ở trong nước, ban tổ chức sẽ chọn những tiết mục tiêu biểu của các đơn vị nghệ thuật múa rối chuyên nghiệp, dự kiến gồm Nhà hát Múa rối Việt Nam.
Nhà hát Múa rối Thăng Long, Đoàn Múa rối Hải Phòng, Nhà hát Nghệ thuật Phương Nam, Thành phố Hồ Chí Minh, Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội, Nhà hát Nghệ thuật Đồng Nai.
Theo văn bản do Thứ trưởng Tạ Quang Đông ký, Liên hoan múa rối quốc tế là dịp các nghệ sĩ nước chủ nhà giới thiệu giá trị nghệ thuật múa rối của Việt Nam tới bạn bè quốc tế, là cơ hội để các nhà quản lý nghệ thuật.
Các nghệ sĩ múa rối Việt Nam có điều kiện giao lưu, học hỏi, trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm từ các đơn vị quốc tế trong quá trình lao động sáng tạo nghệ thuật.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.